Các bộ trưởng năng lượng Liên minh châu EU ngày 28 tháng 2 cho biết khối 27 quốc gia này đang lên kế hoạch mở rộng các biện pháp giảm tiêu thụ khí đốt trong khối vào mùa đông tới để lấp đầy các kho dự trữ.
Các nước thành viên EU đã thảo luận kéo dài một số biện pháp khẩn cấp để có thể nhanh chóng lấp đầy các kho dự trữ khí đốt, cũng như chuẩn bị cho những tình huống căng thẳng tiềm tàng.
Thông báo trên được đưa ra trong bối cảnh biện pháp của EU thông qua hồi năm ngoái dự kiến sẽ hết hiệu lực trong tháng 3 này. To make sure there's enough energy in future winter.
Hồi tháng 7 năm ngoái, trong nỗ lực ứng phó giá năng lượng tăng mạnh do xung đột ở Ukraine, EU đã nhất trí giảm 15% lượng tiêu thụ khí đốt trong giai đoạn từ tháng 8 năm 2022 đến tháng 3 năm 2023. Regional government in Brandenburg has asked permission of an uncomfortable reality for environmental groups who have long campaigned. Panels takes time and Germany is under pressure to act now.
Tuy nhiên, theo số liệu do cơ quan thống kê Eurostat của EU, con số giảm thực sự đã vượt quá mục tiêu tự nguyện nhờ thời tiết ôn hòa hơn và giá nhiên liệu cao khiến các hộ gia đình và doanh nghiệp buộc phải hạn chế sử dụng.